Thông tin về một chuyên án ma túy lớn vừa được triệt phá.
Cụ thể khi đang vận chuyển 24 viên ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng đã bị lực lượng phối hợp gồm bộ đội biên phòng.
Công an và hải quan tỉnh Hà Tĩnh khống chế bắt quả tang.
Hai đối tượng là Nguyễn Đình Hùng và Ngô Thị Ngân cùng chú tại tỉnh Nghệ An.
Khám xét tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 24 viên ma túy tổng hợp.
Và nhiều tăng vật có liên quan.
Các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên tại Lào rồi cắt rừng.
Vận chuyển về Việt Nam để tiêu thụ. Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, vào ngày hôm qua ngày 10 tháng 6.
Tại Tòa án Nhân dân huyện Trạm Tấu, Tòa án Nhân dân tỉnh Yên Bái đã xét xử.
Lưu động đối tượng Hờ A Ký trú tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 30 tháng 12 năm 2021, Hờ A Ký đã mua heroin.
Của một người đàn ông tên Giàng tại khu vực rừng thuộc địa bàn huyện Mù Cang Chải.
Để bán kiếm lời. Đến ngày 31 tháng 12 năm 2021, khi Ký đang bán ma túy.
Cho hai người đàn ông không rõ lai lịch thì bị tổ công tác của công an huyện Mù Cang Chải.
Phát hiện bắt quả tăng, thu giữ tại chỗ 94,5 gram heroin.
Kết thúc phiên xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Yên Bái đã tuyên phạt Hờ A Ký.
9 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Một tụ điểm.
Đánh bạc di động có cảnh giới vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi.
Triệt phá và bắt giữ 10 đối tượng.
Đội cảnh sát hình sự bắt quả tang 10 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại nhà ông Tô Văn Đình ở thôn Khánh Lâm, xã Tịnh Thiện, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Tạm giữ gần 80 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Đây là ổ đánh bạc thường xuyên di động, hoạt động lén lút trong rừng.
Khu vực hoang vắng và có cả cảnh giới.
Việc chủ động triệt phá ổ đánh bạc của đội cảnh sát hình sự.
Đã góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Hành nghề cho vay lãi nặng, Dương Văn Khang trú tại Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế tạm giữ hình sự.
Tại cơ quan công an, Dương Văn Khang, Đỗ Anh Quyết, Nguyễn Văn Trinh.
Cùng chú tại Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng khai nhận.
Vào khoảng tháng 4 năm 2022, các đối tượng vào Huế và tạm trú.
Tại phường Hương An tp Huế nhằm mục đích cho vay nặng lãi.
Từ tháng 4 năm 2022 đến ngày bị tạm giữ, các đối tượng đã cho 88 người vay.
Với tổng số tiền hơn 1,3 tỷ đồng.
Lãi suất cho vay từ 121% đến 200 phố tạm giữ hình sự đối với Khang.
Và tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý đối với hai đối tượng còn lại.
Với thủ đoạn hứa hẹn bán phế liệu của trạm thu phát sóng mạng Mobifone.
Trần Thị Bích Thủy vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng phạm Mai Văn Hiếu cũng bị cấm đi khỏi nơi cư trú về hành vi trên.
Và cả hai bị can cùng trú tại xã Vĩnh An, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau khi nghe thông tin trạm thu phát sóng mạng Mobifone.
Phía sau nhà sắp thay thế linh kiện, Thủy đã nảy sinh ý định lừa bán phế liệu.
Của trạm để chiếm đoạt tài sản.
Từ giữa tháng 11 năm 2021 đến ngày 18 tháng 1 năm 2022.
Hai đối tượng đã lừa bán phế liệu 7 trạm thu phát sóng mạng Mobifone.
Trên địa bàn các huyện Châu Thành, Thoại Sơn, Tri Tôn và Tịnh Biên.
Cho anh Nguyễn Văn Nghiêm chú tại huyện Thoại Sơn làm nghề thu mua phế liệu.
Để chiếm đoạt số tiền 135 triệu đồng.
Ngoài ra, ngày 31 tháng 12 năm 2021, Thủy còn chiếm đoạt số tiền 12 triệu 500 ngàn đồng.
Của cha ruột anh Nghiêm.
Sau khi biết Thủy bị lừa, ngày 19 tháng.
Một anh Nghiêm đến cơ quan công an tố giác hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Thủy.
Hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Mạo danh cán bộ công an, viện kiểm sát gọi điện đe dọa vu khống.
Thông qua mạng xã hội kết bạn làm quen và hứa hẹn tặng quà bằng tiền mặt.
Rồi yêu cầu người nhận chuyển các loại phí, mời tham gia làm cộng tác viên.
Bình chọn các nhãn hàng trên trang thương mại điện tử như là Shopee.
Những chiêu thức lừa đảo này không mới.
Nhưng vẫn đang được các đối tượng sử dụng trên không gian mạng.
Nhằm dẫn dụ lôi kéo nhiều nạn nhân sập bẫy.
Và phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
ngày mười chín tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
Một phụ nữ trú tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Nhận được cuộc gọi của một người đàn ông xưng là cán bộ viễn thông tại thành phố Đà Nẵng.
Thông báo chị đang nợ cước điện thoại trả sau.
Đối tượng yêu cầu người phụ nữ này cung cấp thông tin cá nhân.
Để kiểm tra, xác minh và yêu cầu trả lời điện thoại.
Của nhiều người tự xưng là cán bộ công an, cán bộ viện kiểm sát.
Trong lúc tâm lý hoảng loạn sợ hãi.
Chị đã gửi số tài khoản, mã OTP ngân hàng.
Và bị chiếm đoạt số tiền trên 1,5 tỷ đồng.
Con nó chỉ làm việc với một mình tôi thôi. Cùng trú tại thành phố Pleiku.
Người phụ nữ này đọc thông tin quảng cáo trên Facebook.
Nhận dạy việc làm 88.
Tuyển cộng tác viên Shopee và hướng dẫn truy cập vào trang web lạ.
Sau khi được nhân viên chăm sóc khách hàng tên My tư vấn hình thức chọn đơn hàng để hưởng hoa hồng.
Chị đã tin tưởng và làm theo.
Ban đầu sau mỗi lần làm nhiệm vụ, số tiền gốc và tiền hoa hồng được chuyển trả đầy đủ như cam kết.
Những lần sau, các đối tượng yêu cầu chị làm nhiệm vụ nhiều hơn và phải chuyển số tiền lớn hơn.
Chỉ đến khi chị chuyển tổng số tiền trên 180 triệu đồng thì mới biết mình đã bị lừa.
Những đơn đầu á, là nó sẽ chuyển lại cho mình trong vòng từ 3 tới 5 phút thôi.
Cả gốc và hoa hồng là 10%.
Bắt đầu nhiệm vụ thứ ba là nó cứ liên kết đôi, liên kết đơn.
Là bắt đầu nó cứ kéo mình đi theo.
Thì em cứ nghĩ thôi nó đã nói vậy thôi, đường nào mình cũng theo rồi.
Thì bắt buộc bây giờ em theo để lấy lại được tiền.
Chứ nếu không thì em sẽ mất trắng cái số tiền em đã chuyển trước đó.
Từ đầu năm 2022 đến nay, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Gia.
đã ghi nhận hơn ba mươi trường hợp công dân đến trịnh
30 trường hợp công dân đến trình báo về việc bị đối tượng sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền bị thiệt hại trên 22 tỷ đồng.
Qua việc tiếp nhận xử lý các đơn thư tố giác tội phạm, lực lượng công an xác định hầu hết đối tượng trong nước.
Thực hiện hành vi phạm tội đều có liên quan đến số đối tượng ở nước ngoài.
Nhiều trường hợp bị hại có số tiền bị chiếm đoạt đều là tiền đi vay mượn, cầm cố, thế chấp tài sản, để lại hậu quả rất nặng nề về kinh tế, tâm lý, hạnh phúc gia đình.
Công tác đấu tranh với loại tội phạm này đang gặp nhiều khó khăn và bất cập.
Tội phạm trên không gian mạng thì nó ở bất cứ nơi đâu.
Chính vì thế mà về cái xác định đối tượng, truy vết trên không gian mạng thì nó rất là rộng lớn.
Công tác phối hợp với các cái đơn vị bạn ở bên ngoài chậm so với cái tốc độ phát triển của tội phạm.
Chính vì thế mà cái hiệu quả điều tra cái tội phạm công nghệ cao nó chưa đạt được cái kết quả như mong muốn.
Bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan công an, người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, nắm vững quy định của pháp luật về các thủ tục hành chính, thủ tục pháp lý của các cơ quan nhà nước.
Bảo mật thông tin cá nhân, các tài khoản mạng xã hội Zalo, Facebook. Không đăng nhập vào các giao diện ứng dụng lạ không rõ danh tính trên không gian mạng.
Đặc biệt, không cung cấp, chia sẻ thông tin tài khoản ngân hàng, đặc biệt là mã xác nhận OTP của các giao dịch ngân hàng cho bất kỳ ai.
Một xe ô tô hiệu Porsche nhập lậu vừa bị Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định phát hiện và thu giữ để điều tra xử lý.
Trước đó, qua thông tin của quần chúng nhân dân cung cấp, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Công an phường Trần Phú, thành phố Quy Nhơn tiến hành kiểm tra xe ô tô con nhãn hiệu Porsche mang biển kiểm soát 29A 86083.
Do ông Ngô Vĩnh Hiền trú tại thành phố Hà Nội làm chủ, đang dừng tại khu vực đường Xuân Diệu, thành phố Quy Nhơn.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Hiền không xuất trình được các loại giấy tờ có liên quan đến chiếc xe ô tô nói trên.
Làm việc với cơ quan công an, ông Hiền khai nhận xe ô tô này được ông mua của một người không quen biết thông qua mạng xã hội và không có bất kỳ giấy tờ nào kèm theo.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định đã tiến hành lập biên bản, niêm phong tạm giữ phương tiện, đồng thời tiếp tục xác minh và điều tra để xử lý theo quy định.
Bị bạn nhậu chê bai rồi dùng tay đấm, Phạm Văn Nhật, trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đã dùng dao chém khiến nạn nhân tử vong.
Vào ngày 10 tháng 6, Nhật đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đưa ra xét xử về tội giết người.
Theo có trạng, trong quá trình ăn nhậu, Phạm Văn Nhật đã bị ông Nguyễn Văn Ra chê bai và có hành động dọa đánh.
Bỏ đi một lúc, khi quay lại Nhật tiếp tục bị bạn nhậu đánh.
Vì quá bực tức, Nhật đã lấy dao chém hai nhát vào người ông Ra khiến nạn nhân tử vong tại bệnh viện.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phạm Văn Nhật 19 năm tù về tội giết người.
Liên quan đến vi phạm trong công tác xây dựng ngân hàng câu hỏi lộ đề môn sinh học.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Căn cứ vào kết quả điều tra xác minh, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cụ thể, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Thị My, nguyên giáo viên Đại học Sư phạm Hà Nội.
Và khởi tố bị can, áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Bùi Văn Sâm.
Nguyên giáo viên Đại học Sư phạm Hà Nội cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện quyết định.
Và các lệnh nêu trên đối với bị can Phạm Thị My và Bùi Văn Sâm.
1 triệu viên thuốc tân dược giả hỗ trợ và phòng ngừa điều trị COVID-19 vừa được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế và buôn lậu công an tp hcm phát hiện và thu giữ.
Đường dây sản xuất buôn bán thuốc giả này do Phạm Ngọc Bích là giám đốc công ty cổ phần dược Amtech Pharma trụ sở tại tỉnh Long An cầm đầu.
Được tổ chức chặt chẽ và khép kín với các đối tượng có quan hệ anh em họ hàng thân quen.
Để tránh bị phát hiện, các đối tượng sử dụng nhà máy xưởng sản xuất thuốc được cấp phép sản xuất kinh doanh thuốc tân dược các loại.
Để sản xuất thuốc giả với quy mô lớn. Cùng với Bích, Phạm Bích Ngọc là em của Bích và 5 người có liên quan cũng đang bị tạm giữ để điều tra.
Chở tổng cộng hơn 500 mét khối cát nhưng lại không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc.
Vụ việc vừa được phòng cảnh sát đường thủy công an thành phố Cần Thơ phát hiện trên tuyến sông Hậu.
Phát hiện hai xà lan di chuyển từ hướng tỉnh An Giang vào Vàm Cái Sắn để về tỉnh Kiên Giang có biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra. Tuy nhiên, thuyền trưởng và nhân viên đều không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hơn 500 mét khối cát đang vận chuyển.
Hiện phòng cảnh sát đường thủy phối hợp với phòng cảnh sát môi trường công an thành phố Cần Thơ đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý hai trường hợp trên theo quy định.